Không chỉ buổi tối mà ngay cả ban ngày.
Nếu các cô gái trẻ đi một mình tại các cung đường vắng, heo hút, xa khu dân cư.
thì việc gặp bất trắc là điều có khả năng sẽ xảy ra.
Bởi những địa điểm như thế này thường rất thuận lợi để các đối tượng tội phạm ra tay.
Thực hiện hành vi phạm tội một cách chót lọt.
Vì thế, để bảo vệ tính mạng tài sản của mình.
Các cô gái trẻ nên chủ động đề phòng, cảnh giác với những đối tượng lạ mặt.
Khi di chuyển ở những cung đường ít người qua lại, vào đêm muộn hoặc giữa trưa vắng vẻ. Cái đi đâu ấy? Hả? Mày giết mày rồi. Đi một. Đi một.

Tình huống chúng tôi xây dựng dựa trên vụ án cướp của hiếp dâm có thật xảy ra.
vì thế để bảo vệ tình yêu của các cô gái trẻ nên chủ động đề phòng cảnh giác với những đối tượng lạ mặt

vì thế để bảo vệ tình yêu của các cô gái trẻ nên chủ động đề phòng cảnh giác với những đối tượng lạ mặt
nếu các cô gái trẻ đi một mình tại các cung đường ít người quần lại vào đêm muộn hoặc giữa trưa vắng hãy gặp bất chắc là điều có khả năng sẽ xảy ra

cảnh giác với những đối tượng lạ mặt
Thời đưa đầu gối phải lên vào bụng hoặc ngực của đối tượng, đối tượng ngã ra, sau đó chạy.
Hy vọng sẽ giúp các bạn trang bị được những kỹ năng mềm và những kỹ năng hành động.
Tuy nhiên lưu ý để thực hiện những kỹ năng hành động tự vệ.
Các bạn nên gia tăng thể lực bằng cách đến các phòng gym.
Hoặc được sự hướng dẫn của các chuyên gia võ thuật.
Để sử dụng những kỹ năng hành động tự vệ trong trường hợp cần thiết.
Những tình huống trên chúng tôi xây dựng dựa trên tình tiết.
Của những vụ án cướp của hiếp dâm có thật.
Đã xảy ra trên địa bàn khắp cả nước thời gian qua.
Đáng báo động, những vụ án có phương thức thủ đoạn tính chất tương tự dường như ngày càng có xu hướng gia tăng.
Chính vì thế, để bảo vệ cho tính mạng, danh dự, nhân phẩm cũng như tài sản của bản thân.
Các cô gái trẻ cần chú ý những điểm sau.
Hạn chế đi một mình vào những khung giờ quá khuya hoặc những cung đường vắng vẻ.
Trong tình huống cần chỉ đường, nên sử dụng các công nghệ tích hợp trong điện thoại di động.
Trong trường hợp không có bản đồ, nên hỏi những người lớn tuổi.
Hoặc những người có địa chỉ rõ ràng như người buôn bán tạp hóa, bảo vệ cơ quan nhà máy.
Không đi cùng các đối tượng lạ mặt.
Trong bất kỳ trường hợp nào để tránh những hậu quả đáng tiếc.
Nếu thấy dấu hiệu bất thường, cần tìm ngay một nhà dân gần nhất.
Hoặc vẫy người đi ngược chiều lại để nói rõ về sự lo lắng của mình, nhằm nhận sự hỗ trợ kịp thời.